Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thủy Nguyên của thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Lương Văn Duy sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Cao Nhân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Bùi Văn Nghề sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 12, xã Ngũ Lão, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Nguyễn Xuân Hữu, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.